Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiến hành điều tra, xử lý nguyên nhân vụ đánh nhau làm một người chết, một người bị thương.
Xảy ra tại quán karaoke Anh Quân thuộc phường Bình Hòa, thị xã Thuận An vào rạng sáng ngày hôm nay.
Khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, tại quán karaoke Anh Quân do ông Lê Văn Trung sinh năm 1974 làm chủ, có hai nhóm thanh niên đến hát karaoke.
Trong thời gian này, hai nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát đánh nhau thì ông Trung cùng nhân viên quán can ngăn không cho hai nhóm đánh nhau.
Vào thời điểm này, nhóm thanh niên tiếp tục cự cãi và xảy ra mâu thuẫn với chủ quán.
Trong lúc xô xát đánh nhau thì các đối tượng đã dùng hung khí đâm ông Trung tử vong tại chỗ và một người khác bị thương.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.